Tin an ninh trả tự, lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa phát hiện bắt giữ đối tượng người Lào.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật gồm 6 viên ma túy tổng hợp.
Vào trưa ngày 5 tháng 12, tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận xã Na Ư, huyện Điện Biên thì phát hiện một đối tượng đi bộ ở lối mòn trên biên giới.
Có biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác ra tín hiệu kiểm tra hành chính thì đối tượng quay đầu bỏ chạy.
Nhảy xuống vực nhằm thoát thân. Ngay lập tức đối tượng bị tổ mật phục áp sát khống chế.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện trong túi xách của đối tượng có 30 gói ma túy tổng hợp.
Chứa tổng cộng 6 viên. Tại cơ quan điều tra, đối tượng được xác định là Dia Va.
Chú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào. Điệp và khai nhận trước đó liên lạc với một đối tượng không rõ danh tính.
Ở Việt Nam đặt mua ma túy, khi mang ma túy vượt biên sang đến địa điểm giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.